Quý vị đang theo dõi tin tức thời tiết mới nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, đã sang đến ngày thứ ba, Hà Nội lạnh tê tái, nhiệt độ giảm sâu khi bên ngoài chỉ khoảng 12 đến 13 độ C. Thay vì mặc áo gió như mọi năm, thời điểm này, người dân Hà Nội đang lựa chọn trang phục thật ấm và dày dặn cùng với găng tay, mũ nón đầy đủ khi
Ra ngoài. Dự báo khoảng đêm ngày 10 tháng 1, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Ngày mai ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến một số nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ đêm mùng 10 tháng 1, ở Bắc Bộ có mưa và mưa nhỏ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét.
Vùng núi có nơi rét đậm, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến 13 mười sáu độ.
Vùng núi có nơi dưới 13 độ, Bắc Trung Bộ phổ biến 14 đến 17 độ.
Từ đêm, trong đất liền gió chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên cấp 3.
Vùng ven biển cấp 4, ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Riêng khu vực Hà Nội, từ đêm có mưa và mưa nhỏ, trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 13 đến 16 độ.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện bộ phận không khí lạnh đã báo đang di chuyển xuống phía Nam.
Đến đêm, nhiệt độ tại đồng bằng tiếp tục giảm xuống mức thấp nhất 13 độ C, trong khi miền núi có nơi dưới 13 độ C.
Nhiều nơi ghi nhận tình trạng rét đậm, rét hại.
Đợt rét này duy trì đến ngày 13 tháng 1 với đặc điểm độ ẩm cao kèm theo mưa nên người dân sẽ cảm giác rét buốt rõ rệt, kéo dài cả ngày.
nhiệt độ thấp nhất tại hà nội mười ba mười sáu độ
mười sáu độ và cao nhất không quá 20 độ vào ban ngày.
Những ngày tiếp theo, nhiệt độ nhích dần lên ngưỡng 16 mười tám độ.
Trạng thái thời tiết chủ đạo trong tuần này là thời tiết mây, âm u, mưa nhỏ.
Dù vậy, gió mùa tràn về có thể khiến chất lượng không khí ở Hà Nội được cải thiện đáng kể so với những ngày trước đó.
Các điểm quan trắc cho thấy chỉ số AQI nhiều nơi dao động từ 50 đến 100 đơn vị, ngưỡng tốt.
Chỉ một số nơi thuộc các quận Thanh Xuân, Hai Bà Trưng cho kết quả AQI ở mức có hại cho người nhạy cảm.
Chuyên gia nhận định vào trước dịp Tết Nhâm Dần 2022, miền Bắc liên tục đón các đợt không khí lạnh, gây rét và mưa phùn.
Trong nửa cuối tháng 1, nhiệt độ trung bình tại Bắc Bộ cao hơn cùng kỳ nhiều năm 0,5 đến 1 độ C.
Các đợt lạnh xuất hiện nhiều nhưng ngắn ngày.
Trong khi đó, gió mùa đông bắc cũng tác động khiến Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ xuất hiện mưa vừa, mưa to kèm theo nguy cơ lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong 3 ngày đầu tuần, từ mùng 10 đến 13 tháng 1.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trở rét với nhiệt độ thấp nhất 14 mười 7 độ, vùng núi có nơi rét đậm dưới 13 độ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết ổn định với mức nhiệt độ cao nhất 31 đến 33 độ, thấp nhất 22 đến 24 độ.
Mưa nhỏ có thể xuất hiện rải rác vào chiều và tối nhưng không đáng kể.
Đợt lạnh sắp tới cũng ảnh hưởng rất ít tới thời tiết Nam Bộ, khu vực duy trì trạng thái ngày ai nóng, đêm mát mẻ đến hết tuần.
Dự báo mới nhất thời tiết Tết Nguyên.
Đán Nhâm Dần 2022.
Về thời tiết giai đoạn cận Tết âm lịch, ông Hoàng Đức Cường, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn cho biết.
Có thể xu thế về khoảng thời gian trước Tết, các tỉnh miền Bắc có khả năng xuất hiện các đợt rét đậm ngắn ngày từ 2 đến 3 ngày, nhưng nhiệt độ không giảm sâu.
Trong những ngày Tết âm lịch, miền Bắc có xu thế chủ đạo là trời khô ráo nhưng rét.
Với các tỉnh miền Trung, trong các ngày trước Tết, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa rào nhẹ.
Những ngày cận Tết, miền Trung khá tạnh ráo. Nhiệt độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, xu thế có rét nhẹ về đêm và sáng.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết trước Tết phổ biến ít mưa, trời nắng.
Ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết thêm.
Dịp nghỉ Tết âm lịch rơi vào khoảng thời gian cuối tháng 1, đầu tháng 2 năm 2022, vẫn trong giai đoạn chính đông ở Việt Nam.
Vì thế, thời tiết chủ đạo ở Bắc Bộ vẫn là rét kèm theo mưa nhỏ, mưa phùn.
Một số ngày có rét đậm.
Trung Bộ có mưa, trời lạnh, một số ngày mưa nặng hạt.
Còn ở Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết Tết Nguyên đán thuận lợi, khô ráo, nắng ấm.
Nhận định xu thế thời tiết thời hạn mùa, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho hay.
Tháng 1 năm 2022, nhiệt độ trên phạm vi cả nước phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm khoảng 0,5 độ C.
Tháng 2 năm 2022, tại khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, nhiệt độ phổ biến thấp hơn trung bình nhiều năm 0,5 độ.
Các khu vực khác.
Ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2022, nhiệt độ trên cả nước phổ biến xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Riêng tháng 6 năm 2022, khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến cao hơn từ 0,5 độ so với trung bình nhiều năm.
Các đợt rét đậm rét hại xuất hiện chủ yếu trong giai đoạn từ nửa cuối tháng 1 đến tháng 2 năm 2022, với thời gian không kéo dài.
Cơ quan khí tượng cảnh báo cần đề phòng khả năng xảy ra băng giá ở khu vực núi cao.
Trong thời kỳ này, tập trung vào tháng 2 năm 2022.
Về khí hậu năm 2022, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Nguyễn Văn Hưởng thông tin.
Hiện tượng Enso tiếp tục duy trì trạng thái lạnh trong những tháng đầu năm.
Trung tính những tháng giữa năm và thiên về nóng trong những tháng cuối năm.
Với diễn biến khí hậu như trên, tháng 1 và tháng 2 ở miền Bắc sẽ xảy ra nhiều đợt rét đậm, rét hại.
Kèm theo mưa nhỏ, mưa phùn.
Còn khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ xuất hiện hiện tượng mưa trái mùa trong những tháng đầu năm.
Mùa mưa năm nay ở khu vực Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ đến sớm hơn trung bình nhiều năm.
Nắng nóng ở Bắc Bộ và các tỉnh miền Trung sẽ đến muộn hơn và cường độ không quá gay gắt.
Thời gian xuất hiện và số lượng bão tuân theo quy luật trung bình nhiều năm.
Tức là đầu mùa bão sẽ ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ và tiếp đó là Trung Bộ và Nam Bộ.
Như vậy, thiên tai năm 2022 sẽ không quá gay gắt, khốc liệt.
Tuy nhiên, do khí hậu chuyển mùa nên vẫn có thể xảy ra những cơn bão mạnh với hướng di chuyển phức tạp.
Và những trận mưa lớn cục bộ kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Dự báo chi tiết cho các khu vực trong cả nước trong 3 ngày tới.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Quốc gia, 3 ngày tới, không khí lạnh tiếp tục gây mưa ở Bắc và Trung Bộ.
Trên biển có gió mạnh, sóng to, cao 2 4 mét.
Dự báo khoảng đêm mùng 10 tháng 1, bộ phận không khí lạnh.
Sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Ngày mai 11 tháng 1, ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ đêm mùng 10 tháng 1, ở Bắc Bộ có mưa và mưa nhỏ.
Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến 13 mười sáu độ.
Vùng núi có nơi dưới 13 độ.
Bắc Trung Bộ phổ biến 14 mười bảy độ.
Từ đêm ngày 10 tháng 1, trong đất liền, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ gần sáng mai 11 tháng 1, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Từ ngày mai 11 tháng 1, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Tây Bắc Bộ, từ đêm mùng 10 đến ngày 13 tháng 1 có mưa và mưa nhỏ rải rác.
Riêng ngày 11, 12 có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trời rét, có nơi rét đậm.
Khu vực Đông Bắc Bộ, từ ngày mười đến ngày 13 tháng 1 có mưa và mưa nhỏ.
Riêng ngày 11, 12 có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Khu vực Bắc Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ đêm mùng 10 đến 11 tháng 1 có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
cục bộ có mưa vừa mưa to, phía Bắc trời rét, phía Nam trời lạnh. Từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 1, có mưa vài nơi, phía Bắc trời rét. Khu vực Nam Trung Bộ, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ đêm mùng 10 đến 11 tháng 1, phía Bắc có mưa, mưa rào và có nơi có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to, phía Nam có mưa rào và dông vài nơi, phía Bắc trời lạnh. Từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 1, có mưa rào và dông vài nơi, phía Bắc đêm và sáng trời lạnh. Khu vực
Tây Nguyên, từ đêm mùng 10 đến ngày 13 tháng 1, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Khu vực Nam Bộ, từ đêm mùng 10 đến ngày 13 tháng 1, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Khu vực Hà Nội, từ đêm mùng 10 đến ngày 13 tháng 1, có mưa và mưa nhỏ.
Riêng ngày 11, 12 có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trời rét.
Những tin tức mới nhất liên quan đến thời tiết sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Chúc quý vị sức khỏe và giữ ấm cho cơ thể trong những ngày thời tiết tiêu cực.
Như vài ngày qua, quý vị nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại.